Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã có báo cáo về trường hợp một nữ sinh tự sinh con tại nhà riêng.
Sự việc nhanh chóng gây xôn xao trên các trang mạng xã hội vì tuổi đời của người mẹ còn quá trẻ.
Theo đó, nữ sinh này sinh năm 2010 và đang học lớp 7.
Sau khi sự việc xảy ra, nữ sinh này cùng bé sơ sinh đã được đưa đến trung tâm y tế để chăm sóc sức khỏe.
Cư dân mạng cho rằng điều đáng buồn đó là trong suốt quá trình nữ sinh này mang thai.
Cả gia đình và nhà trường đều không hay biết.
Mới lớp 7 tự sinh con, không ai làm sao là may mắn rồi.
Thay vì để nó xảy ra rồi hãy lên án, thì hãy giáo dục giới tính ngay từ bây giờ.
Nó là bài học cho tất cả phụ huynh và học sinh.
Cá nhân mình thấy thương em ấy nhiều hơn.
Mong các em sẽ được giáo dục giới tính sớm và được gia đình, nhà trường, xã hội quan tâm nhiều hơn.
Tôi rất giận những bậc cha mẹ thế này.
Không những để con thiếu kiến thức dẫn đến hậu quả là ảnh hưởng đến cả đời đứa trẻ sau này.
Mà khi có chuyện xảy ra còn không hề hay biết.
Lại một hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh.
Cần phải giáo dục giới tính và an toàn trong quan hệ tình dục sớm cho các cháu.
Chứ tình trạng các cháu bây giờ dậy thì sớm hơn ngày xưa khá nhiều.
Thì việc thiếu kiến thức rất dễ gây nhiều hệ lụy về sau.
Đây là hồi chuông cảnh báo không chỉ cho các bậc phụ huynh.
Mà còn cho cả nhà trường và toàn xã hội.
Khi mà việc giáo dục giới tính cho trẻ vẫn đang là lỗ hổng lớn.
Ý kiến của cư dân mạng đều cho rằng.
Lúc phải nhìn nhận cho đúng sự cần thiết của việc giáo dục giới tính.
Cùng với đó, bàn luận cả về phương pháp, nội dung và lứa tuổi giáo dục giới tính như thế nào cho phù hợp.
Bởi những sự việc tương tự cũng đã từng xảy ra không ít lần.
Chỉ cách đây vài năm, vào năm 2000.
Cũng đã từng có trường hợp một nữ sinh ở Bà Rịa Vũng Tàu tự sinh con trong nhà tắm tại nhà.
Và gia đình cũng không hề hay biết cho đến lúc sự việc đã xảy ra.
Dễ thấy lỗ hổng trong giáo dục giới tính.
Các biện pháp phòng tránh an toàn khi quan hệ tình dục.
Chúng ta cần tìm giải pháp cho vấn đề chứ không nên chỉ trích nữa.
Đối với giới tính, cần phải dạy từ khi trẻ còn quấn tã.
Lý do? Tạo cho trẻ biết ai được tắm rửa, chạm vào vùng nhạy cảm, ai không được chạm vào.
Tùy từng tuổi mà tiếp tục dạy cho trẻ.
Trẻ trước 18 tuổi, cha mẹ ở cương vị người giám hộ.
Phải có trách nhiệm nuôi dưỡng, dạy dỗ và giám sát.
Theo quan điểm của tôi.
Mặt trái của công nghệ thông tin cho con xem điện thoại không kiểm soát con làm gì trên đó.
Đọc gì, xem gì.
Phụ huynh không trò chuyện, quan sát con, đặc biệt con gái mới lớn.
Bắt đầu có xúc cảm với bạn khác giới.
Trẻ hiện nay phát triển nhanh hơn trẻ xưa.
Từ trí não cho đến ngoại hình phồng phao, bước vào tuổi dậy thì sớm hơn cha mẹ tưởng.
Không có chương trình phổ biến kiến thức về tình dục và an toàn tình dục.
Khi vẫn còn e ngại vạch đường cho hươu chạy.
Khi người lớn vẫn đang e dè, ngần ngại trao đổi về những kiến thức giới tính.
Sức khỏe sinh sản thì chính các em.
Cũng đang loay hoay và rối rắm.
Chính vì vậy, khi bàn luận về vấn đề này.
Cư dân mạng đều đồng tình với việc cần phải có sự tham gia của cả gia đình và nhà trường.
Trong giáo dục giới tính cho trẻ.
Không thể đổ hết trách nhiệm cho nhà trường.
Mà mỗi bậc phụ huynh cũng phải tìm hiểu kiến thức.
Đồng hành cùng con trong quá trình con trưởng thành.
Cả về cảm xúc và cơ thể.
Về phía nhà trường cũng cần phải lồng ghép giáo dục giới tính vào trong nội dung giảng dạy.
Để các em có thêm kiến thức và hiểu biết.
Gia đình vẫn phải là nơi đầu tiên giáo dục giới tính cho các em từ khi còn rất nhỏ.
Các cha mẹ không nên ngại ngùng mà bỏ qua vấn đề hết sức quan trọng này.
Nên theo sát con cái, đặc biệt là khi các con đến tuổi dậy thì.
Phải cung cấp đầy đủ kiến thức về giới tính và sinh sản để con hiểu được.
Cần phải dạy từ đầu cấp 2 và năm nào cũng dạy thì mới thấm.
Thường nhất các bạn gái thiếu kiến thức về tình dục an toàn.
Nên phải mang thai ngoài ý muốn và bỏ thai sẽ ảnh hưởng đến tương lai.
Hy vọng môn giáo dục giới tính sẽ đưa vào môn học chính thống của các lớp các cấp.
Một chủ đề hết sức cần thiết và cấp bách.
Mong các trường học, các tổ chức giáo dục sớm phổ cập kiến thức về giới tính.
Tình dục an toàn để giúp các em tránh những hậu quả không mong muốn.
Giáo dục giới tính cho trẻ là phải vượt qua mọi sự ngại ngùng xấu hổ thì mới truyền đạt được.
Chúng ta nên dẹp bỏ tự ái, dẹp bỏ rào cản văn hóa để xử lý vấn đề này.
Câu chuyện giáo dục giới tính.
Cho trẻ đã được bàn đến trong nhiều năm nay, nhưng vẫn còn không ít vướng mắc.
Để đến khi có những vụ việc đáng tiếc xảy ra, gia đình, nhà trường và xã hội mới lại giật mình lo ngại.
Có lẽ nhận thức thôi chưa đủ.
Cần phải có sự chuyển biến nhanh chóng trong hành động của gia đình, nhà trường và xã hội.
Thì lỗ hổng trong giáo dục giới tính cho trẻ em mới thực sự được giải quyết.